Ngày 23 tháng 4, đài Reuters dẫn lời Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga Sergei Shoigu rằng.
Cục diện chiến trường tại Ukraine đang nghiêng về phía Moscow.
Khi gần đây quân Nga đã liên tục đẩy lùi các đơn vị Ukraine trên nhiều mặt trận.
Cụ thể, phát biểu tại cuộc họp với các chỉ huy quân sự hàng đầu Nga, ông Shoigu nói.
Gần đây, quân Nga đã giành được nhiều thắng lợi và mang tới nhiều lợi thế tại chiến trường miền Đông.
Được biết, thời gian gần đây, quân Nga thường dùng các loại vũ khí tầm xa.
Nhắm mục tiêu các cơ sở hạ tầng quân sự, trung tâm hậu cần, cơ sở công nghiệp quốc phòng của Ukraine.
và gây nhiều tổn thất cho quân đối phương.
Đáng chú ý, Nga khẳng định là đã xóa tan huyền thoại về tính ưu việt của vũ khí phương Tây.
Khi lực lượng Nga giữ thế chủ động dọc tiền tuyến.
Và đang tiến công chống lại các lực lượng Ukraine đông và mạnh hơn về hỏa lực.
Trước cục diện thất bại liên tiếp của Ukraine đang diễn ra trên chiến trường.
Vừa qua, ông Dominique Delavat, một viên tướng về hưu của Pháp,
Đã nhận định rằng lực lượng vũ trang Ukraine đang tiến gần đến thảm họa hơn bao giờ hết.
Tất cả các đồng minh châu Âu và Mỹ đều không thể đảm bảo chiến thắng cho Kiev.
Trong cuộc xung đột với Moscow.
Theo viên tướng này, cuộc chiến rồi sẽ kết thúc, các cuộc đàm phán hòa bình chắc chắn sẽ diễn ra.
Nhưng tại đó, Ukraine sẽ chỉ ký những gì Nga yêu cầu.
Gần đây, Nga đã mạnh lên đáng kể và tiếp tục tăng cường năng lực quân sự.
Trong khi Kiev.
Đang ngày một phàn nàn nhiều hơn.
Còn các đồng minh phương Tây đang bất đồng quan điểm về cuộc chiến.
Và tập trung vào các mối quan tâm khác, ví dụ như Israel hay Trung Quốc.
Thế nên không thể hỗ trợ quân đội Ukraine.
Trong những tháng gần đây, quân đội Nga đã tiến một cách mạnh mẽ ở hầu như toàn bộ các mặt trận.
Rõ ràng là họ đang chuẩn bị một cuộc tấn công quy mô lớn.
Mà lực lượng vũ trang Ukraine không có gì để đáp trả.
Theo vị tướng này, Bộ Chỉ huy Nga đang chờ thời điểm địa chính trị thuận tiện.
Để tấn công bằng toàn bộ lực lượng tích lũy được.
Điều này không chỉ dẫn đến thất bại của Ukraine.
Mà còn dẫn đến các vấn đề kinh tế ở châu Âu.
Nhìn vào thực tiễn, Kiev hiện đang thua ở mọi nơi.
Và Moscow đang tiến lên từng ngày trên toàn bộ chiến tuyến ở Donbass.
Và một phần ở những nơi khác.
Không những vậy, ông Delavat còn đưa ra một triển vọng u ám.
Lấy Kiev sẽ không còn hy vọng gì vào châu Âu.
Nước này đang rơi vào một cuộc khủng hoảng sâu sắc và ngày càng trở nên tồi tệ hơn.
Sự tàn phá từ cuộc chiến này.
Sẽ dẫn đến thực tế là Ukraine sẽ không còn được châu Âu quan tâm.
Tướng Pháp khẳng định rằng các cuộc đàm phán sẽ diễn ra trong năm nay.
Hoặc đầu năm sau và Kiev sẽ không có quyền quyết định những vấn đề này.
Họ không có lựa chọn nào khác ngoài việc ký những gì Moscow yêu cầu.
Giữa những dự đoán của các chuyên gia về tương lai chiến thắng mong manh của Ukraine.
Ngày 23 tháng 4, hai quan chức Mỹ thông tin với Reuters rằng.
Mỹ đang chuẩn bị gói viện trợ quân sự trị giá 1 tỷ.

Gói viện trợ trị giá 1 tỷ USD của Mỹ dành cho Ukraine, bao gồm các phương tiện.
Đạn phòng không Stinger, đạn bổ sung cho hệ thống tên lửa pháo binh động cơ cao.
Đạn pháo 155 mm, đạn chống tăng và Javelin.
Cùng nhiều vũ khí khác, có thể được đưa vào sử dụng ngay trên chiến trường.
Đầu năm nay, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden từng thông báo cạn kiệt ngân sách.
Sau khi sử dụng tới 113 tỷ USD trong các gói viện trợ đã được Quốc hội phê duyệt.
Điều này khiến quá trình hỗ trợ vũ khí cho Kiev bị gián đoạn.
Tổng thống Mỹ từng yêu cầu Quốc hội nước này cung cấp viện trợ 60,8 tỷ USD cho Ukraine.
Thế nhưng sáng kiến này bị đình trệ khi Đảng Cộng hòa tại Hạ viện từ chối thúc đẩy biện pháp này trong nhiều tháng.
Đến ngày 20 tháng 4, Hạ viện Mỹ mới chính thức thông qua gói viện trợ này.
Sau khi vượt qua cửa ải Hạ viện, 3 ngày sau đó, Thượng viện Mỹ đã thông qua gói viện trợ nước ngoài.
Trong đó có các khoản chi cho Ukraine, Israel và an ninh tại Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương sau nhiều tháng trì hoãn.
Dự luật sẽ được chuyển đến Nhà Trắng.
Để Tổng thống Mỹ Joe Biden ký ban hành thành luật.
Sau khi có kết quả bỏ phiếu, Tổng thống Biden tuyên bố sẽ nhanh chóng phê duyệt trong ngày 24 tháng
Theo dự luật, khoản viện trợ lớn nhất cung cấp 61 tỷ USD cho Ukraine.
Khoản thứ hai cung cấp 26 tỷ USD cho Israel và viện trợ nhân đạo cho dân thường ở các khu vực xung đột trên khắp thế giới.
Và khoản thứ ba cung cấp 8,12 tỷ USD cho các đồng minh tại khu vực Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Trong gói viện trợ cho Ukraine khoảng 23 tỷ USD.
Sẽ được Mỹ sử dụng để bổ sung kho dự trữ vũ khí.
Tạo điều kiện để tiếp tục chuyển giao khí tải cho Ukraine.
Tỷ USD dành cho sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Cho phép Lầu Năm Góc trực tiếp mua vũ khí từ các nhà thầu Mỹ và chuyển cho Kiev.
Đây có thể là gói viện trợ cuối cùng của Mỹ dành cho Ukraine.
Cho đến khi các cuộc bầu cử tổng thống, Hạ viện và một phần Thượng viện Mỹ diễn ra vào tháng 11.
Theo Reuters, các nhà lãnh đạo hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa tại Thượng viện cho hay.
Quốc hội đã gửi thông điệp cảnh báo.
Đến các đối thủ bên ngoài rằng Mỹ sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine và các đối tác khác.
Một khi dự luật hỗ trợ cho Ukraine, Israel được ký kết.
Quỹ bổ sung dự trữ sẽ tăng trở lại, giúp giảm bớt lo ngại của Lầu Năm Góc.
Về việc sử dụng quyền rút vốn của Tổng thống PDA để hỗ trợ Ukraine.
PDA cho phép Tổng thống ủy quyền chuyển vũ khí dư thừa của Mỹ.
Mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội để ứng phó trong trường hợp khẩn cấp.
Lãnh đạo phe đa số Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer nhận định.
Đây là bước ngoặt trong lịch sử, nền dân chủ phương Tây có lẽ đang đối diện.
Mối đe dọa lớn nhất từ cuối chiến tranh lạnh.
Như vậy, khi ngân sách hỗ trợ được triển khai, các công ty quốc phòng Mỹ.
Sẽ giành được nhiều hợp đồng hơn trong cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Cùng thời điểm, Anh chính thức công bố gói viện trợ quân sự lớn nhất.
Từ trước đến nay cho Ukraine.
Gói viện trợ của Anh trị giá 617 triệu USD, bao gồm hơn 400 phương tiện.
Tàu thuyền và một số tên lửa tầm xa Storm Shadow.
Và số đạn dược quan trọng chưa được tiết lộ.
Gần đây, các nước thành viên NATO và EU tiếp tục tăng cường cam kết viện trợ cho Kiev.
Trong đó có gói viện trợ quân sự 533 triệu USD do Đức đưa ra vào tháng trước.
Giới phân tích nhận định đây là phao cứu sinh cho Ukraine.
Trong bối cảnh đang đối mặt với nhiều thách thức từ cuộc chiến.
Theo đó, gói viện trợ quân sự của Mỹ sẽ bổ sung cho kho vũ khí đang cạn kiệt của Kiev.
Là nguồn nhân lực và tạo cơ hội cho nước này ngăn những bước tiến.
Của quân đội Nga trên chiến trường.
Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky cảm ơn các nhà lập pháp Mỹ tại Hạ viện đã thông qua dự luật.
Nhưng cũng nhấn mạnh rằng khoảng thời gian giữa việc phê duyệt dự luật.
Và việc tăng cường sức mạnh cho các chiến binh phải càng ngắn càng tốt.
Thời gian là cốt yếu đối với Ukraine.
Quốc gia đang yêu cầu có thêm hệ thống phòng không, pháo binh và đạn dược.
Để ngăn chặn làn sóng tấn công của Nga ở miền đông Ukraine.
Khi gói viện trợ bị đình trệ suốt 6 tháng tại Quốc hội Mỹ.
Quân đội Ukraine đã phải vật lộn với tình.
Trạng thiếu đạn dược và nhân lực.
Trong khi lực lượng quân sự Nga liên tục tận dụng thời cơ.
Để tấn công mạnh mẽ trên khắp các mặt trận.
Moscow ngày càng sử dụng nhiều loại bom lượn phóng từ trên không thô sơ.
Thế nhưng nguy hiểm để tàn phá tiền tuyến, từ những khoảng cách mà Kiev không thể chống trả.
Nga cũng có lợi thế về nhân lực trên chiến trường.
Và có thể khai thác lợi thế này cùng với những loại vũ khí hạng nặng.
Các nhà phân tích quốc phòng cho rằng.
Thông tin về nguồn tài trợ có thể tạo tinh thần chiến đấu mới.
Vào chiến dịch quân sự của Ukraine.
Nhưng viện trợ và vật tư phải được gửi đến quốc gia Đông Âu ngay lập tức.
Các nhà phân tích tại Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Washington lưu ý.
Các lực lượng Ukraine có thể phải chịu thêm nhiều thất bại trong những tuần tới.
Trong khi sự chờ đợi sự hỗ trợ của Mỹ.
Nhưng Kiev có thể sẽ ngăn chặn được cuộc tấn công hiện tại của Nga.
Nếu sự hỗ trợ của Mỹ đến kịp thời.
Về vấn đề này, Giám đốc khoa học quân sự tại Tổ chức Tư vấn Quốc phòng.
Rothschild London, Anh Matthew Savill tiết lộ.
Mặc dù việc mua sắm trang thiết bị mới có thể chậm trễ.
Song Lầu Năm Góc đã chuẩn bị trước một số khí tài quân sự để chuyển cho Ukraine.
Nhằm giảm thiểu thời gian giao hàng.
Cựu tướng chỉ huy quân đội Mỹ ở châu Âu Ben Hodges đã cho biết.
Gói viện trợ hiện nay sẽ cho phép Ukraine ổn định mặt trận.
Có thời gian để phát triển và xây dựng lại quân đội.
Cũng như xây dựng năng lực công nghiệp quốc phòng của chính mình.
Tuy nhiên, các nhà phân tích cũng nhận định.
Nguồn tài trợ dài hạn cho Kiev.
Vẫn là một vấn đề gây tranh cãi.
Họ chỉ ra rằng viện trợ tiếp theo của Mỹ không được bảo đảm.
Đặc biệt khi xét đến kết quả không chắc chắn.
Từ cuộc bầu cử tổng thống vào cuối năm nay.
Nhà kinh tế và cộng tác viên trong chương trình Nga và Á Âu.
Tại tổ chức tư vấn Chatham House của Anh Timothy Ash nhận định.
Viện trợ mới nhất không thay đổi được thực tế.
Là Ukraine sẽ phải tiếp tục cần những khoản tài trợ đáng kể.
Ngoài ra, thiếu hụt đạn dược không phải là vấn đề duy nhất mà Ukraine phải đối mặt.
Nhân lực cũng là một thách thức lớn cho Kiev.
Vấn đề tuyển dụng thêm nhân lực cho tiền tuyến.
Có thể là chìa khóa cho tình trạng xung đột vào năm 2025.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Zelensky vào hôm 20 tháng 4 thừa nhận.
Nước này đã mất thế chủ động khi trông chờ vào hỗ trợ quân sự từ Mỹ.
Tuy nhiên, ông cũng khẳng định việc trang bị vũ khí và đạn dược mới.
Sẽ giúp quân đội nước này cơ hội ổn định tình hình.
Theo Konrad Monika, giám đốc công ty tư vấn quân sự Rochan ở Ba Lan cho biết.
Nguyên nhân quan trọng nhất dẫn đến điểm yếu của Ukraine là thiếu nhân lực.
Hiện tại, khoảng 1 triệu người phục vụ trong quân đội Ukraine đang dần xuống sức.
Vì cuộc chiến cứ dai dẳng.
Nhiều người lính nghĩa vụ đã chiến đấu được hơn 2 năm.
Và hàng chục nghìn binh lính đã thiệt mạng hoặc bị thương nặng.
Gần đây, Quốc hội Ukraine đã thông qua dự luật huy động binh sĩ nhằm tuyển thêm hàng nghìn quân nhân.
Và nước này cũng hạ tuổi nhập ngũ từ 27 xuống 25.
Tuy nhiên, Ukraine vẫn gặp khó khăn trong quá trình tuyển dụng.
Và một trong những lý do là về mặt nhân khẩu học.
Nước này có rất ít nam thanh niên trong độ tuổi từ 18 đến.
Giới bình luận quốc tế không kỳ vọng rằng Ukraine sẽ xoay chuyển được thế trận.
Trên chiến trường vào năm 2024.
Điểm mấu chốt là gói viện trợ của Mỹ có lẽ chỉ có thể giúp ổn định vị thế của Ukraine trong năm nay.
Và bắt đầu chuẩn bị cho các hoạt động vào năm 2025.